các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Và khiến cho người tiêm mệt mỏi, Bloomberg đưa tin. Cơ quan này khuyến nghị các quốc gia nên tăng khoảng cách thời gian giữa đợt tiêm tăng cường và thực hiện vào thời điểm bắt đầu mùa lạnh ở mỗi bán cầu, giống như với chiến lược tiêm chủng ngừa cúm.
Các mũi tăng cường có thể tiêm một hoặc hai lần, song đó không phải là điều mà chúng tôi cho rằng nên lặp lại liên tục, Marco Cavaleri, người đứng đầu bộ phận phụ trách các mối đe dọa về sức khỏe và chiến lược vaccine của EMA nói.
Chúng ta cần suy nghĩ nhiều hơn về cách chuyển đổi.
Từ bối cảnh đại dịch sang bối cảnh bệnh đặc hữu, ông cho biết thêm.
Khuyến cáo của EMA được đưa ra giữa lúc một số quốc gia đang cân nhắc tiêm mũi tăng cường thứ hai nhằm tăng khả năng bảo vệ người dân trước làn sóng dịch do biến chủng Omicron gây ra.
Vào đầu tháng này, Israel đã trở thành quốc gia đầu tiên triển khai mũi tiêm vaccine ngừa COVID-19 thứ tư và cũng là mũi tăng cường thứ hai cho những người trên 60 tuổi.
Trong khi đó, Anh cho biết ba mũi vaccine vẫn có hiệu quả bảo vệ tốt và chưa cần tiêm thêm, nhưng sẽ xem xét khi có thêm dữ liệu.
Sputnik đưa tin, ông Rahamdev Mandan, 84 tuổi, người dân ở Puraini, huyện Madhepura, bang Bihar, Ấn Độ.
Bị cáo buộc là lừa các nhân viên y tế đăng ký tiêm chủng ở nhiều khu vực khác nhau để tiêm 11 mũi vaccine phòng COVID-19 trong thời gian từ ngày 13 tháng 2 năm 2021 đến ngày 4 tháng 1 năm 2022.
Cụ thể, 9 trên 11 mũi tiêm được ông Mandan dùng chứng minh thư và số điện thoại di động để đăng ký.
Với các buổi còn lại, ông dùng thẻ bầu cử, số điện thoại di động của vợ và bạn bè.
Cảnh sát địa phương cho biết, ông Mandan không bị ốm đau gì kể từ khi tiêm vaccine phòng COVID-19 và sức khỏe của ông đã được cải thiện rõ rệt sau nhiều lần tiêm chủng.
Vaccine đã mang lại lợi ích cho tôi, mọi người nên tiêm vaccine, chính phủ đã đem lại điều tuyệt vời, tôi đã bị đau lưng và không đi lại được, nhưng giờ đã khỏi, tôi không bị ho hoặc cảm lạnh nữa.

Tuy nhiên, đến nay chưa có bằng chứng nào cho thấy việc tiêm dư số mũi vaccine sẽ đem lại những lợi ích cho các vấn đề khác của sức khỏe không liên quan đến COVID-19.
Ông Mandan khẳng định ông sẽ không dừng việc tiêm thêm vaccine phòng COVID-19. Ông thậm chí đã ghi lại những ngày mình đã tiêm vaccine và chia sẻ nhật ký tiêm chủng này cho truyền thông Ấn Độ.
Bác sĩ Amarendra Narayan Shahi, người đứng đầu cơ quan y tế tại quận Madhepura thuộc bang Bihar cho biết, ông đã trao đổi với ông Mandal về việc này.
Theo bác sĩ Sahi.
Những vấn đề về Internet đã trì hoãn việc đăng tải thông tin tiêm chủng ở Madhepura.
Ông Shashi đã cử một đội ngũ điều tra về trường hợp của ông Mandal và các nhà chức trách tại các địa phương khác cũng đang tiến hành điều tra.
Bang Bihar là nơi ghi nhận nhiều bất thường trong chiến dịch tiêm chủng ở Ấn Độ, quốc gia đã tiêm được 1,5 tỷ liều.
Vào tháng 9 năm 2021, khi Ấn Độ đặt mục tiêu tiêm kỷ lục 25 triệu liều một ngày để mừng sinh nhật Thủ tướng Narendra Modi.
Bihar đứng đầu danh sách.
Các bang với khoảng 3,4 triệu liều.
Tuy nhiên, truyền thông sau đó đưa tin số lượng tiêm chủng của Bihar có thể không chính xác.
Vì dữ liệu tiêm chủng những ngày trước đó bị cố tình giữ lại và tải lên vào ngày sinh nhật ông Modi.
Sau đó, một huyện ở Bihar đã xuất hiện những trường hợp có những người được ghi nhận là đã tiêm vaccine tại đây.
Dù thực tế là họ không làm vậy.
Trong đó có cả Thủ tướng Modi và một số ngôi sao điện ảnh của Bollywood. Truyền thông địa phương đưa tin về vụ một người đàn ông tên là Abdul Rahim đến từ.
Binlan tại tỉnh Nam Sulawesi, Indonesia bị lực lượng chức năng.

nhận tiêm hộ để làm giấy chứng nhận đã tiêm phòng covid mười chín chui cho khách hàng có nhu cầu

Thời cách ly theo dõi điều trị F, kể cả chấp nhận kết quả người dân tự làm. Điều này dễ dẫn đến một số trường hợp có thể dương giả do kỹ thuật.
các bạn có thể nhớ like và đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé